Thưa quý vị và các bạn, ngành đồ gỗ Việt Nam với tiềm năng rất lớn đang đứng trước cánh cửa quan trọng.
Mang tên Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Với những cam kết về mở cửa thị trường cùng ưu đãi về thuế suất.
Hiệp định này sẽ có tác động lớn tới ngành chế biến gỗ Việt Nam.
Năm 2019 được dự báo là thời điểm của ngành công nghiệp đồ gỗ và nội thất Việt Nam.
Hội tụ các yếu tố cần thiết để tạo ra sự đột phá, trở thành ngành mũi nhọn.
Và hướng tới sự hình thành trung tâm gỗ nội thất của thế giới.
Tuy nhiên, muốn trở thành người khổng lồ của ngành đồ gỗ thế giới.
Thì cơ hội sẽ luôn đi kèm với những thách thức không nhỏ.
Trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này. Đây là dây chuyền sản.
Được nguồn nguyên liệu chất lượng cao, sản phẩm nội thất của doanh nghiệp cũng phân phối và đáp ứng được tiêu chuẩn cực kỳ khắt khe của các nước xuất khẩu. Chúng tôi áp dụng những cái khoa học công nghệ từ cái khâu quản lý đầu vào.
Những cái tiến bộ về giống cây trồng rồi về khoa học công nghệ được chúng tôi áp dụng.
Và tuân theo cái quy trình trồng rừng cũng như là khai thác để đạt những cái chứng chỉ rừng bền vững.
Ví dụ chứng chỉ rừng FSC và các cái khu rừng mà chúng tôi khai thác và cung cấp gỗ nguyên liệu ra thị trường.
Thì cũng là những cái khu vực được ủng hộ.
Các cái tổ chức cũng như là bài bản về cách xây dựng để làm sao mà cái nguồn nguyên liệu nó bền vững và cái lượng thì tăng trưởng ổn định.
Trong những năm trở lại đây, nhiều doanh nghiệp xuất khẩu gỗ đã chủ động liên kết với doanh nghiệp cung ứng nguyên liệu.
Bắt tay với các đối tác nước ngoài nhằm đảm bảo chuỗi cung ứng.
Đây là điểm mấu chốt giúp các doanh nghiệp có thể nắm bắt và bứt phá với các cơ hội.
Mà các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới FTA như Hiệp định Đối tác Toàn.
Diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đem lại, cũng như các biến động trên thị trường thế giới.
Hiện nay thì đối với Nano thì đang xuất khẩu khoảng 90%, hiện nay có 10% nội địa thôi. Và hiện nay thị trường chính của mình là của công ty Nano là đang sản xuất chủ yếu sang thị trường Mỹ và một phần sang Canada. Nhưng mà từ năm 2019 thì chúng mình sẽ tập trung mở rộng thêm cho cái thị phần của nội địa và các cái sản phẩm chất lượng tốt để xuất khẩu để phục vụ bà con Việt Nam mình, để cho các người dân Việt Nam được tiếp cận với những cái thiết kế mới và những cái sản phẩm tốt mà thị trường thế giới đang tiêu dùng.
Theo thống kê của Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam.
Năm 2018 là năm thành công rực rỡ của ngành chế biến gỗ xuất khẩu của Việt Nam.
Kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng gỗ đạt trên 9,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,5% so với năm 2017.
Đáng chú ý là nguyên liệu cho chế biến gỗ trong nước đã chiếm 75.
Chỉ nhập khẩu nguyên liệu 25%. Các doanh nghiệp trong nước đã chiếm 53% tổng kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng gỗ.
Điều này cho thấy các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ trong nước đang vươn lên mạnh mẽ.
15 năm trước đều có cái hình ảnh là 80% gỗ từ nhập khẩu.
Còn cái gỗ cung ứng cho ngành công nghiệp chế biến ở trong nước chỉ đạt khoảng 20%.
Về cơ bản hiện nay thì cái tỷ lệ này đã được đảo ngược trở lại.
Đây là diễn đàn ngành công nghiệp chế biến.
Xuất khẩu gỗ lâm sản năm hai nghìn mười chín.
Thành công, bài học kinh nghiệm, giải pháp bứt phá năm 2019 diễn ra vào trung tuần tháng 2.
Do Tổng cục Lâm nghiệp phối hợp cùng Văn phòng Chính phủ, Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam tổ chức.
Với sự tham dự của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, lãnh đạo các bộ, ban ngành, các tổ chức.
Hiệp hội cùng hơn 300 doanh nghiệp xuất khẩu gỗ trong và ngoài nước.
Diễn đàn đã thảo luận những lợi thế của ngành sản xuất, chế biến, xuất khẩu đồ gỗ.
Những thách thức đặt ra cho ngành gỗ khi các hiệp định thương mại tự do chính thức có hiệu lực.
Cũng như sự kỳ vọng của chính phủ vào sự bứt phá của ngành gỗ trong năm 2015.
Việc tham gia dồn dập của Thủ tướng Chính phủ tháng 8 năm ngoái, Thủ tướng cũng tổ chức một cái hội nghị trong Thành phố Hồ Chí Minh và đến nay thì Thủ tướng cũng tổ chức một cái hội nghị như thế này. Tôi cho đây là một tín.
hiệp hội chính phủ hiệp hội chính phủ vào sự bứt phá của ngành gỗ trong năm hai nghìn mười chín
với sự kỳ vọng của chính phủ hiệp hội chính phủ hiệp hội chính phủ vào sự bứt phá của ngành gỗ trong năm hai nghìn mười chín
Những biến động trên thế giới, đặc biệt ảnh hưởng từ căng thẳng thương mại Mỹ Trung khiến Việt Nam.
Mặc Nhiên đã là một trong năm trung tâm sản xuất đồ.
Thất lớn trên thế giới. Thị trường xuất khẩu gỗ lâm sản ngày càng được mở rộng đến hơn 120 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ. Các mặt hàng đáp ứng thị hiếu phong phú của người tiêu dùng.
Chủ yếu là đồ gỗ nội thất chất lượng cao, sản phẩm đồ gỗ ngoại thất.
Sản phẩm chế biến gỗ thì phải nói rằng là hiện nay đấy là chúng ta đã xuất khẩu đi trên 120 quốc gia.
Trên thị trường quốc tế, cộng với đấy là cái giá trị xuất khẩu đấy hàng năm chúng ta tăng trưởng đều từ 12 đến 15%.
Thì điều đó nó thể hiện ra là chúng ta ngày càng đáp ứng phù hợp với cái yêu cầu của thị trường thế giới.
Cái mà chúng tôi muốn nói ở đây chính là cái làm sao để có thể nâng cao được cái giá trị sản phẩm của chúng ta.
Trên thị trường thế giới thì cái đó chúng ta cần phải quan tâm hơn đến khâu thiết kế, khâu thương hiệu nhiều hơn.
Thì đó chính là cái điều mà một trong những nội dung để làm cho cái chất lượng của cái ngành công nghiệp chế biến gỗ.
Ngày càng nâng cao trên thị trường thế giới.
Bên cạnh đà tăng trưởng mạnh của thị trường chế biến, xuất khẩu gỗ.
Theo thống kê của Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sản lượng khai thác gỗ rừng năm 2018 đạt khoảng 27,5 triệu mét khối.
Trong đó, khai thác từ rừng trồng tập trung 18,5 triệu mét khối, tăng 3% so với năm 2007.
Khai thác từ cây trồng phân tán và cây cao su tái canh khoảng 9 triệu mét khối gỗ.
Nguồn nguyên liệu bản địa này đã đáp ứng phần lớn nhu cầu sản xuất.
Tạo lợi thế cạnh tranh cho doanh nghiệp và góp phần nâng cao đời sống cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy ngành chế biến và xuất khẩu các sản phẩm gỗ.
Đã đạt được nhiều thành công trong năm hai nghìn mười chín.
Từng bước đóng góp vào quá trình phát triển chung của kinh tế lâm nghiệp.
Tuy nhiên, để có thể tận dụng được cơ hội mà Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đem lại, ngành gỗ Việt Nam vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
từ minh bạch về nguồn gốc xuất xứ
bảo đảm chất lượng nguồn gốc xuất xứ
Bảo đảm chất lượng nguồn nguyên liệu.
Đến khâu quảng bá và tiếp thị sản phẩm.
Mặc dù trở thành một trong năm trung tâm sản xuất đồ nội thất lớn trên thế giới.
Nhưng theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngành gỗ Việt Nam mới chỉ nắm vỏn vẹn được 6% thị phần.
Còn lại 94% thị phần là của các nước khác.
Điều này đến từ nhiều nguyên do.
Mặc dù nắm nhiều lợi thế, nhưng thực tế doanh nghiệp trong ngành vẫn gặp nhiều thách thức.
Từ việc phần lớn phát triển từ hộ sản xuất gia đình.
Quy mô và máy móc sản xuất chưa được đầu tư đúng mức.
Để làm hàng xuất khẩu.
Hệ thống phân phối của doanh nghiệp còn yếu.
Ngay từ khâu quảng bá, tiếp thị sản phẩm.
Dẫn đến việc doanh nghiệp chỉ sản xuất gia công cho doanh nghiệp ngoại.
Giá trị hàng sản xuất ra thấp.
Nhưng mà chưa có anh nào hoàn thiện ở các khâu để một cái chuỗi có giá trị, có quy mô lớn. Anh phải có những anh lớn, có những anh nhỏ. Tất cả các doanh nghiệp chế biến chúng tôi sản xuất xong để bán tại cảng Việt Nam, chứ chưa trực tiếp bán trực tiếp cho cái người tiêu dùng nước ngoài. Đấy. Cho nên là gì? Cho nên là người nước ngoài họ kiểm tra khi được họ đưa đi. Nhưng nếu bán cho người nước ngoài thì yêu cầu chứng chỉ, yêu cầu giấy tờ, yêu cầu bộ kia thì dứt khoát chúng ta thay đổi. Nhiều chuyên gia cho rằng sự yếu kém trong khâu thiết kế.
Cũng đang làm giảm đáng kể sức cạnh tranh.
Cũng như lợi nhuận của các doanh nghiệp trong ngành gỗ.
Các doanh nghiệp vẫn còn cạnh tranh với các thương hiệu lớn trên thế giới bằng giá rẻ.
Và làm theo đơn đặt hàng.
Thức lớn nhất là ngành gỗ muốn vươn lên làm chủ cái sản phẩm của mình, làm chủ thương hiệu mình, chúng ta phải.
Bên cạnh những khó khăn trong khâu sản xuất, chế biến.
Việc chất lượng nguồn nguyên liệu còn chưa đạt yêu cầu.
Cũng là một trong các nguyên nhân khiến sản phẩm nội thất của Việt Nam.
Chưa chiếm được thị phần lớn trên thị trường thế giới.
Trong bối cảnh hiệp định.
CPTPP đã có hiệu lực.
Nhiều doanh nghiệp chế biến gỗ đã buộc phải nhập khẩu nguồn nguyên liệu nước ngoài với giá cao.
Nếu không muốn rơi vào cảnh khan hiếm nguồn nguyên liệu.
Và bị thua trên chính sân nhà.
Hiện nay đấy thì cái nguồn nguyên liệu mà ở trong nước chúng ta có.
Tập trung vào hai cái loại chính là gỗ cao su và gỗ tràm.
Đây là hai loại chúng ta có rất nhiều.
Tuy nhiên về mặt chất lượng thì chưa đạt yêu cầu.
Cho cái thực sự phục vụ cho cái sự phát triển bền vững của ngành công nghiệp chế biến gỗ.
Lý do thứ nhất là mình chưa có.
Một cái nhà máy nào mà tẩm sấy hoặc là xử lý chế biến gỗ.
Theo cái tiêu chuẩn quốc tế để đảm bảo cho các doanh nghiệp trong nước sử dụng để xuất khẩu.
Cái thứ hai là các cái nguyên vật liệu đầu vào để khi xuất khẩu.
Thì các cái đối tác là yêu cầu là phải có cái xuất xứ nguồn gốc rất là rõ ràng.
Trong tất cả hiệp định CPT cũng như FTA trước đây hay là VP.
Có một cái chương rất quan trọng là xuất xứ.
Xuất xứ là gì? Có nghĩa là anh phải đảm bảo cái gỗ anh mua ở đâu.
cái gỗ anh mua có đảm bảo hợp pháp không
gỗ phải gỗ sạch hay không đấy là vấn đề ra là rất là rõ ràng

nhưng mà cánh rừng có chứng chỉ fec gỗ sạch ấy mới chỉ có được hai trăm hai mươi hectare thôi

Các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới như CPTPP sẽ không chỉ đơn thuần xóa bỏ thuế quan.
Mà chú trọng nhiều đến việc giải quyết các rào cản kỹ thuật.
Nhằm tạo ra sân chơi bình đẳng giữa các doanh nghiệp.
Đồng thời tập trung bảo vệ các tiêu chuẩn xã hội và môi trường.
Chính vì vậy, yêu cầu bảo đảm vùng nguyên liệu đủ lớn và hợp pháp là vô cùng quan trọng.
Đặc biệt chúng tôi nhấn mạnh đến việc thực thi pháp luật về bảo vệ phát triển rừng.
Lâm sản còn nhiều bất cập.
Nhất là có những điểm nóng về phá rừng, khai thác rừng trái phép.
Việc sắp xếp đổi mới công ty lâm nghiệp còn chậm, nhiều vướng mắt.
Tranh chấp đất rừng còn gay gắt và chưa được xử lý dứt điểm.
CPTPP cùng những vấn đề nội tại đang đặt ra cho ngành gỗ những thách thức không nhỏ.
Chính vì vậy, chính sách của chính phủ định hướng cho việc khai thác, chế biến và xuất khẩu gỗ.
Cùng với việc cải tiến khoa học, công nghệ, cải thiện về giống và chất lượng sản phẩm gỗ.
Sẽ là yêu cầu then chốt để ngành gỗ bứt phá trong năm.
2019. Với cái vai trò của Viện Khoa học Lâm nghiệp Việt Nam là cái đơn vị nghiên cứu đầu ngành trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Thì Viện Khoa học Lâm nghiệp Việt Nam đã nghiên cứu để mà chọn tạo các cái giống cây mọc nhanh.
Hiện nay tập trung vào những cái giống cây mọc nhanh để tạo cái vùng nguyên liệu cho chế biến.
Nghĩ là hiện giờ thì cũng là những cái lúc mà Việt Nam nên xác định lại cái vị thế của ngành gỗ.
Xác định được cái mục tiêu viễn cảnh cũng như là xác định được những nhận dạng được.
Và xác định được những cái ưu tiên nguồn lực cũng như từ đó thiết kế những cái cơ chế chính sách phù hợp.
Thì tôi nghĩ là sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp rất là nhiều trong việc là yên tâm và kiên định vào các cái hoạt động đầu tư của họ vào cái ngành này.
Về mặt chiến lược trong cái thời gian sắp tới thì hiệp hội của chúng tôi mong muốn rằng.
Chính phủ đưa cái ngành chế biến gỗ này trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của quốc gia dựa trên ba cái cột trụ lớn.
Thứ nhất là máy móc và công nghệ phải được phát triển và thay đổi thì nó mới có thể phát triển được.
Cái thứ hai là dựa trên cái nguồn gỗ.
Bền vững. Và cái thứ ba là dựa vào cái hội nhập sâu rộng vào cái thị trường quốc tế mà Việt Nam của chúng ta vừa mới ký hiệp định FTA.
Chúng tôi đang soạn thảo để trình với Chính phủ các cái nghị định.
Trong đó có cái quy định về cái chứng chỉ rừng bền vững của Việt Nam.
Với mục tiêu của chúng tôi, tất cả những cái rừng mà sẽ cung ứng cái nguyên liệu.
Cho ngành công nghiệp chế biến gỗ của Việt Nam, chúng ta phải có cái chứng nhận quản lý rừng bền vững.
Đến nay, ngành khai thác và chế biến gỗ vẫn phát triển một cách tương đối tự nhiên.
Với các chính sách tương đối mở, tạo cơ hội cho ngành gỗ phát triển.
Tuy nhiên, với việc các FTA như CPTPP chính thức hiệu lực.
Ngành gỗ cần có các chính sách mới từ chính phủ.
Trong đó tập trung ưu tiên vào việc tăng trưởng có chất lượng và tăng trưởng bền vững.
Với các sản phẩm có giá trị gia tăng cao hơn.
Bên cạnh đó, không chỉ nên chú trọng vào việc nhập khẩu công nghệ từ nước ngoài.
Mà cần phải có sự đột phá trong phát triển, đặc biệt là nguồn nhân lực.
Tạo ra sự gắn kết giữa các trường đào tạo, viện nghiên cứu và doanh nghiệp.
Để có thể thích ứng với môi trường công nghiệp trong thời kỳ công nghệ 4.
Thưa quý vị và các bạn, với Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Ngành gỗ đang đứng trước một cơ hội lớn để chuyển mình.
Tuy nhiên, nỗ lực của nhà nước là không đủ, trách nhiệm của doanh nghiệp là vô cùng quan trọng.
Người dân và doanh nghiệp phải tham gia trong chuỗi cung ứng hoàn chỉnh.
Người trồng rừng cần có chứng chỉ thể hiện nguồn gỗ đó minh bạch và hợp pháp.
Các doanh nghiệp cũng phải ra soát lại toàn bộ quy trình hiện có.
Để có được nguồn gốc gỗ đầu vào hợp pháp.
Tự đánh giá năng lực của doanh nghiệp có phù hợp với các tiêu chí.
Để được xếp vào danh mục doanh nghiệp minh bạch theo quy định.
Đồng thời, đẩy mạnh không quảng bá và tiếp thị sản phẩm để nâng tầm thương hiệu.
Có như vậy, ngành gỗ Việt Nam mới sớm trở thành người khổng lồ trên thế giới.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, bàn luận về một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.